Loại hình du lịch này đã có từ rất lâu nhưng nó thường xuất hiện đơn lẻ và kèm ghép vào các tour chính thức hoặc tour bỏ nhỏ của một số hướng dẫn viên nhằm bổ sung vào thời gian lưu trú, sinh hoạt tự do của du khách.
Mãi đến năm 2017, luật du lịch mới chính thức đặt tên cho loại hình du lịch này là du lịch cộng đồng.
Nhà ở có phòng cho khách du lịch thuê, Nghị định 168/2017 NDCP quy định chi tiết một số điều của luật du lịch.
Trong đó, các loại hình lưu trú này có một số điều kiện bắt buộc chung là người quản lý, nhân viên, chủ nhà phải được tập huấn về nghiệp vụ du lịch.
Tuy nhiên, văn bản này lại không quy định cụ thể về việc tập huấn nghiệp vụ du lịch cho đối tượng này.
Thông tư 06/2017 TT của Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng chỉ quy định về nội dung bồi dưỡng nghiệp vụ điều hành du lịch.
Bồi dưỡng nghiệp vụ hướng dẫn viên du lịch mà bỏ qua người quản lý, nhân viên, chủ nhà của các loại hình lưu trú, căn hộ du lịch, nhà nghỉ du lịch, nhà ở có phòng cho khách du lịch thuê.
Luật du lịch cũng có quy định Ủy ban nhân dân các cấp tỉnh, huyện phải tổ chức tập huấn, bồi dưỡng kiến thức, kỹ năng phục vụ cho những người làm du lịch mới này.
Tuy nhiên, thực tế vẫn chưa được thực hiện tốt.
Một cái đề án phát triển du lịch cộng đồng. Thì trong cái đề án này thì cái nội dung cốt lõi là chỉ ra được những cái nội dung cần thiết mà cộng đồng người dân cần phải bổ túc, bổ sung về gọi là năng lực đón tiếp khách.
Tuy nhiên cho đến nay thì những cái hoạt động đó cũng chưa triển khai một cái đồng bộ và được do cũng hạn chế về nhiều mặt.
Nhưng chúng tôi.
Cho rằng đấy là cái bước khởi đầu để định hình cái hoạt động du lịch cộng đồng từng bước từ chuyển từ tự phát sang có những cái định hướng cụ thể.
Huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, trước năm 2014, cả huyện đảo chỉ có 3 cơ sở làm dịch vụ lưu trú homestay.
Tuy nhiên, trong những năm gần đây, khi Lý Sơn trở thành địa chỉ đỏ trên bản đồ du lịch biển đảo Việt Nam, lượng du khách đổ về đây ngày càng đông.
Cùng với đó là sự nở rộ.
Các dịch vụ lưu trú phục vụ khách du lịch.
Hiện nay là huyện có định hướng là phát triển du lịch là ngành chủ lực của huyện.
Nên là đầu tư về hạ tầng cũng như là hướng dẫn cho bà con để mà làm du lịch.
Huyện phối hợp với trường Tôn Đức Thắng mở hai lớp.
Một là lớp giao tiếp lễ tân cho cán bộ công chức.
Một lớp nữa là giao tiếp phục vụ cho các nhà hàng, các chủ nhà hàng và nhân viên nhà hàng khách sạn trên địa bàn đảo.
Khi đến với cái nghề du lịch này.
Thì trong suy nghĩ thì nó cũng đơn giản.
Riêng bản thân tôi đây thì tôi thấy là mình nghĩ cũng chưa hết được.
Nhưng mà được chính quyền địa phương tạo điều kiện giúp đỡ.
Thì tất cả mọi mà cái lớp học liên quan đến du lịch thì được chính quyền địa phương thông báo trước.
Và tôi đều tham gia tất cả các lớp học để mà mình lấy được các chứng chỉ về cái nghề du lịch này.
Bên xã cũng có hỗ trợ cho mỗi hộ kinh doanh vay tiền mà lãi suất thấp anh.
Để tạo điều kiện cho mọi người trang trải sửa chữa lại.
Nhà và trang trí lại phòng ốc để làm homestay.
Hiện tại em đang rất là mong muốn như là cái đăng ký tạm trú cho du khách bằng internet.
Thì nó sẽ tạo cho mình rất là đỡ mất thời gian.
Mặc dù chính quyền huyện đảo Lý Sơn đã có những hành động tích cực.
Nhằm đẩy mạnh phát triển tiềm năng du lịch huyện đảo.
Tuy nhiên, việc tổ chức hoạt động cũng như quy chế giám sát các cơ sở lưu trú homestay.
Vẫn chưa được như mong muốn.
Chất lượng dịch vụ chưa đồng đều.
Tình trạng nhà nọ học theo nhà kia để làm và cung cấp một loại dịch vụ na ná nhau.
Một số mô hình kinh doanh có sự thành công hơn các mô hình khác.
Vẫn chủ yếu phụ thuộc vào kinh nghiệm cũng như sự năng động nhạy bén của mỗi gia chủ.
Chứ chưa phải dựa trên một nền tảng được đào tạo bài bản.
Tôi thấy là rất là vui bởi vì khi mà người dân họ có một cái cách cái sinh kế mới.
Để họ có thể tăng thêm cái nguồn thu nhập.
Tuy nhiên thì họ cũng cần phải chú.
Ý vấn đề là phát triển bền vững.
Theo tôi thì cái này cần phải có một sự đồng bộ từ địa phương cho đến người dân.
Tuy nhiên cao nhất vẫn là chính quyền địa phương.
Bởi vì họ sẽ là người định hướng cho người dân.
Trong việc là phát triển như thế nào, hướng đi như thế nào.
Thì chính quyền nên có những cái tham khảo từ những cái mô hình khác.
Để cho họ nắm được xem là cái cách làm, cái kinh nghiệm như thế nào.
Từ đó họ sẽ ra được một cái lộ trình phát triển cho Lý Sơn.
Sao cho nó phù hợp nhất để giữ được cái giá trị bền vững.
Với nhận định của du khách trên.
Có thể nhận thấy họ đã khá hài lòng với chuyến đi của mình.
Nhưng vẫn còn đó những băn khoăn về một hướng đi bền vững.
Lâu dài cho hình thái du lịch cộng đồng nơi đây.
Hậu quả của việc kinh doanh tự phát dễ đem lại nhiều bất cập cho ngành du lịch.
Thứ nhất, sản phẩm du lịch sẽ bị nghèo nàn, nham chán, nhanh thoái trào.
Thứ hai, chất lượng dịch vụ đi xuống do quá tải khách du lịch.
Ở một thời điểm nhất định mà không có hướng giải quyết phù hợp.
Thứ ba, tiềm năng du lịch bị cạn kiệt vì những lý do như ô nhiễm môi trường.
Mất an ninh trật tự, giá trị truyền thống, nét đẹp văn hóa trong cộng đồng bị mai một.
thứ ba sản phẩm du lịch sẽ bị nghèo nàn nham chán nhanh thoái trào

Phong tục tập quán, cảnh đẹp không nằm trong chuỗi thắng cảnh du lịch.
Vậy nên, một điều quan trọng, một trong những yếu tố tạo nên sự hấp dẫn khách du lịch khi tham gia du lịch cộng đồng.
Là ứng xử của người làm dịch vụ du lịch cộng đồng.
Chúng tôi đến thăm một cơ sở lưu trú homestay ngay giữa lòng Hà Nội.
Với cái tên khá dễ thương Cúc Cu Homestay.
Để xem và nghe hai bạn trẻ Nguyễn Hoàng Long và Trần Ngọc Quân.
Chia sẻ về câu chuyện làm du lịch cộng đồng của mình.
Cái lý do gì mà các bạn lại lựa chọn làm một cái mô hình homestay như thế này?
Thời điểm đấy là Long vừa đi du học về. Bọn em rất thích là làm một cái homestay.
Vì khi mà thuê ngôi nhà này thì bọn em rất yêu cái không gian cổ kính của ngôi nhà này.
Không gian của cái Hà Nội xưa.
Từ cái gốc cây, từ cái nền nhà, từ những bức tường, từ cái mái ngói.
Tất cả mọi thứ nó gợi lại cho mình những cái là.
Du khách những cái trải nghiệm như thế nào ở chính tại cái nhà nghỉ này?
Tôi có thể thấy là tất cả những cái đời sống hàng ngày nó đều đọng lại ở đây.
Từ việc bạn thức dậy vào buổi sáng có một không gian sân vườn có tiếng chim hót.
Và tất cả những cái bạn đến đây thì đều có một điểm chung là bạn yêu thiên nhiên.
Muốn được tiếp xúc với chủ nhà, muốn được trải nghiệm.
Cái không khí Việt Nam.
Bọn tôi có thể tổ chức những lớp dạy nấu ăn.
Đưa các bạn đi chợ local.
Trải nghiệm cách mặc cả của người dân Việt Nam.
Cách chọn đồ như thế nào, sau đấy thì về cùng với chúng tôi nấu ăn.
Tôi làm những cái buổi workshop tự phát.
Có nghĩa là gì?
Ví dụ như là đến Trung thu sẽ làm bánh Trung thu một hai buổi.
Đến Tết mình sẽ làm bánh Tết.

Những cái buổi này thì không hề chuẩn bị kỹ càng để thu một lượng lớn khách.
Mà chỉ tổ chức cho những khách ở trong nhà thôi.
Nhưng chính vì thế mà cái khách thì họ lại rất thích.
Tại vì họ được tự tay làm một cái bánh chưng.
Họ được chuẩn bị, họ được lau lá, họ được cắt lá, họ được gói thành một cái bánh chưng.
Và thậm chí là khi mà sau một đêm trông bánh chưng của chúng tôi và sáng hôm sau họ được.
Tự mình ăn cái bánh chưng mình gói, họ thấy rất thích.
Nhu cầu của du khách ngày nay rất phong phú.
Không còn đơn thuần là đi tham quan các danh lam thắng cảnh nổi tiếng.
Quan niệm đi du lịch bây giờ cũng đã mở rộng rất nhiều.
Đối tượng đi du lịch cũng ngày càng trẻ hóa.
Một nơi đến hợp gu, một vài nét văn hóa đặc sắc hay đơn thuần là nơi có cảnh đẹp.
Và người dân hồn hậu đã hình thành nên một sản phẩm du lịch thu hút một lượng khách nhất định.
Đó là cơ hội.
Cho hình thức du lịch cộng đồng phát triển.
Tôi biết đến Cuckoo Homestay qua một người bạn đã từng ở đây một thời gian.
Anh ấy nói với tôi rằng đây là một điểm lưu trú nhỏ thôi, trong một con phố yên tĩnh.
Nhưng nó có nét văn hóa của người Hà Nội.
Và khi đến đây, tôi đã cảm nhận được nhiều điều thú vị.
Ví dụ như là mỗi sáng, Long đều pha một ấm trà và chúng tôi cùng ngồi trò chuyện với nhau.
Nó thật là ấm áp.
Trên thực tế, vẫn có rất nhiều cộng đồng làm du lịch tự phát.
Ban đầu thì rất tốt, nhưng khi việc kiếm tiền từ hoạt động này dễ dàng hơn việc duy trì cuộc sống với công việc hiện tại.
Thì họ lại bỏ đi những nghề cũ, không còn gìn giữ lối sống đúng như nguyên bản nữa.
Cũng có tình trạng sau một thời gian làm dịch vụ du lịch, họ đánh mất đi nét chân thành, hồn nhiên, đẹp đẽ do bị thương mại hóa.
Qua nghiên cứu, các cái nghiên cứu chuyên đề thì thấy rằng khách đánh giá rất cao.
Rất là hứng khởi với các cái loại hình du lịch cộng đồng đa dạng của Việt Nam.
Đấy là đa số.
Một bộ phận đánh giá rất là buồn khi mà một số những cái cảnh quan, một số những cái tập tục, một số những cái hoạt động mà bị lai căng.
Học theo những cái phong cách hiện đại mà lại không đủ trang bị theo cái kiểu hiện đại.
Dẫn tới là những cái sắc thái văn hóa nó.
Du lịch cộng đồng phát triển bền vững được hay không, không đơn thuần ở cơ quan nhà nước.
Ở người làm du lịch mà cần có sự cộng hưởng từ nhiều phía.
Nên cũng cần có những hoạt động để đưa du khách vào một mắt xích quan trọng trong hoạt động du lịch cộng đồng của địa phương.
Trong phạm vi này, đã từ rất lâu, nhiều tổ chức phi lợi nhuận, tổ chức bảo tồn văn hóa bằng nhiều cách khác nhau.
Họ đã góp phần không nhỏ để chung tay gìn giữ, bảo tồn, quảng bá những giá trị văn hóa, bản sắc văn hóa.
Của nhiều vùng miền trên cả nước.
Và vô hình chung, thông qua những hoạt động đó đã kết nối du khách mong muốn được tìm đến với sản phẩm du lịch cộng đồng.
Khi mà khách du lịch cũng như là khách mua hàng đến với cả các cái hệ thống bán hàng của Cáp Linh.
Thì rất nhiều khách là đều có nhu cầu là tìm hiểu về cái nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm.
Và đấy chính là cái câu chuyện về cái người sản xuất mà đằng sau ai là người đã làm ra cái sản phẩm đó.
Và những cái hoa văn đấy nó có.
Ý nghĩa như thế nào trong cái đời sống tâm linh của họ cũng như trong đời sống hàng ngày sinh hoạt của họ.
Thì điển hình là trong 4 năm gần đây chúng tôi cũng có kết hợp với một số công ty du lịch.
Để kết hợp để họ có thể đưa các cái những cái đối tượng khách mà quan tâm đến đối tượng khách mà quan tâm đến các điểm du lịch cộng đồng.
Đến để thăm và tìm hiểu thêm về truyền thống văn hóa của các cái nhóm dân tộc thiểu số đó.
Và đồng thời cũng là một cái cách hỗ trợ để là tiêu thụ thêm hàng cho chính các nhóm đó để tăng thêm thu nhập.
Liên tục trong nhiều năm qua.
grablink là một trong những công ty du lịch cộng đồng
Góp phần đưa các sản phẩm thủ công mỹ nghệ của Việt Nam.
Đưa hình ảnh đất nước con người Việt Nam trải rộng, vươn xa đến với bạn bè quốc tế.
Rõ ràng, chúng ta cần có một cái nhìn rộng hơn.
Cần có những nghiên cứu, đánh giá cụ thể hơn.
Để những hoạt động vệ tinh đang hỗ trợ tốt cho du lịch cộng đồng.
Trở lại với đề tài của phóng sự này.
Du lịch cộng đồng, bản sắc là giá trị vô giá.
Du khách sẽ là người quyết định sản phẩm du lịch cộng đồng của địa phương đó.
Có còn bản sắc hay không?
Và giá trị của dịch vụ du lịch đó có thực sự đáng giá hay không?